Tháng Nhân đạo năm 2020 được triển khai trên toàn quốc bắt đầu từ ngày 1 tới hết ngày 31 tháng 5.
Và cao điểm là từ ngày 8 tháng 5, ngày chữ thập đỏ và trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế.
Hướng đến ngày 19 tháng 5, ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người sáng lập và là chủ tịch danh dự đầu tiên của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tại thành phố Đà Nẵng thì Hội Chữ thập đỏ thành phố đã khởi động Tháng Nhân đạo năm 2020. Tháng Nhân đạo năm nay, Hội
tại thành phố đà nẵng hội chữ thập đỏ thành phố đã khởi động tháng nhân đạo năm hai nghìn hai mươi
Cho cộng đồng. Dịp này, Hội Chữ thập đỏ thành phố Đà Nẵng đã trao tặng học bổng 6 tháng đầu năm 2020 cho 58 em là học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Bằng nguồn kinh phí do tổ chức Trẻ Em Là Tất Cả của Thụy Điển tài trợ.